Tân Vạn, đoạn qua phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một. Khi đi ngang qua thì người đàn ông bị một chiếc ô tô đi hướng thành phố Thuận An, đi thị xã Bến Cát lao tới và đâm trúng tử vong tại chỗ. Sau vụ tai nạn, tài xế xe ô tô không cho xe dừng lại mà đã nhanh chóng lái xe rời khỏi hiện trường. Liên quan đến vụ án hủy hoại rừng xảy ra tại khu vực Hòn Đót, khoảnh 6, tiểu khu 170, xã Sơn Định, huyện Sơn Hòa, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên cho biết đã ra quyết định khởi tố thêm 13 bị can và tất cả 13 bị can này đều bị cấm đi khỏi nơi cư trú. Trong đó 11 bị can trong vụ án bị khởi tố về tội hủy hoại rừng.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên.
Còn khởi tố bổ sung vụ án hình sự thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại địa bàn xã Sơn Định, huyện Sơn Hòa.
Đồng thời khởi tố bị can đối với Đặng Dương là kiểm lâm địa bàn xã Sơn Định.
Và Nguyễn Văn Hoài là cán bộ lâm nghiệp xã Sơn Định.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Đã khởi tố và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Trần Quốc An, Trần Văn Kim.
Cùng chú xã Sơn Định, huyện Sơn Hòa và Lê Đồng Tánh, chú xã An Xuân, huyện Tuy An.
Về tội hủy hoại rừng.